Sáng qua, Nguyễn Văn Thái còn có tên gọi khác là Thái Buýt cùng với 69 bị cáo khác đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đưa ra xét xử.
Các bị cáo bị truy tố về các tội giết người, gây rối trật tự công cộng, che giấu tội phạm, tàng trữ, vận chuyển, mua bán, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Vụ việc xảy ra tại xã Cửa Dương, thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang, xuất phát từ việc tranh chấp đất đai.
Thái cùng các bị cáo khác đã nhận bảo kê tranh chấp cho một người dân ở ấp Bến Tràm.
Khoảng 10 giờ sáng ngày 27 tháng 10 năm 2022, nhóm của Thái gồm 52 bị cáo đi trên nhiều xe ô tô đến khu vực đất tranh chấp thì xảy ra cự cãi xô xát với nhóm của Nguyễn Văn Trường.
Hai người trong nhóm của Thái là Nguyễn Văn Quá và Đoàn Thiên Long dẫn đầu rượt đuổi, dùng súng hoa cải bắn ba phát vào nhóm của Trường, làm hai người tử vong, Trường và năm người khác bị thương.
Khi vụ án xảy ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang đã bắt giữ số đối tượng nói trên, thu giữ nhiều súng và hung khí có liên quan.
Phiên tòa dự kiến sẽ kéo dài trong vòng 15 ngày.